Kính chào quý vị. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh. Phiên tòa diễn ra trong 3 ngày. Trong vụ án này, bị cáo Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh bị truy tố về hai tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ. Viện Kiểm